Thương vụ Việt Nam tại Hà Lan thuộc Bộ Công Thương vừa cho biết hiện có một số doanh nghiệp tại Hà Lan lợi dụng và lừa đảo các công ty tại Việt Nam.
Bộ Công Thương đưa ra cảnh báo các doanh nghiệp cần cẩn trọng khi có giao dịch xuyên biên giới.
Thương vụ tại Hà Lan lưu ý các doanh nghiệp Việt Nam cần hết sức cảnh giác trong giao dịch với những công ty mới quen biết.
Lấy địa chỉ trên internet, có trường hợp lấy từ mạng Alibaba hoặc chưa có giao dịch làm ăn với nhau.
Trước khi tiến hành các cam kết làm ăn hoặc chuyển tiền trả trước cho các doanh nghiệp dạng này.
Công ty Việt Nam nên liên hệ với thương vụ để tham vấn cũng như tìm hiểu về sự tồn tại và tính hợp pháp của đối tác Hà Lan cũng như rủi ro có thể xảy ra.